Thưa quý vị, tiếp Tổng giám mục Bộ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh Vatican Paul Richard Gallagher.
Nhân dịp có chuyến thăm Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng việc hai bên nâng cấp quan hệ lên đại diện thường trú.
Là dấu mốc quan trọng và là kết quả của một quá trình trao đổi tích cực.
Trên tinh thần tôn trọng, hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.
Đồng thời thể hiện nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động của các tôn giáo, trong đó có Công giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết Việt Nam là quốc gia đa tôn giáo.
Với 27 triệu tín đồ, chiếm 27% dân số cả nước.
Trong đó cộng đồng Công giáo phát triển mạnh mẽ với hơn 7,2 triệu giáo dân.
Khẳng định nhà nước Việt Nam thực hiện chính sách nhất quán tôn trọng.
Và bảo đảm tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân với hệ thống chính sách.
Pháp luật về tín ngưỡng, tôn giáo ngày càng hoàn thiện.
Bảo đảm hành lang pháp lý cho các hoạt động tôn giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ mong muốn cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo.
Tích cực tham gia xây dựng và chấp hành chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, tiếp tục góp phần củng cố.
Khối đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết tôn giáo.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ thành tựu phát triển của Việt Nam.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Thủ tướng cho biết quan hệ Việt Nam Tòa Thánh thời gian qua có nhiều tiến triển.
Hai bên tích cực duy trì trao đổi, tiếp xúc của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như kết quả hoạt động của nhóm công tác hỗn hợp Việt Nam Vatican.
Chính quyền các cấp và địa phương Việt Nam trong thời gian qua.
Đã tạo thuận lợi cho hoạt động của đại diện thường trú Tòa Thánh.
Tổng giám mục, Bộ trưởng Ngoại giao Paul Richard Gallagher cảm ơn lời chúc mừng.
Nhân dịp mùa phục sinh và lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Gửi Giáo hoàng Francis và của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gửi Thủ tướng.
Hồng Y Pietro Parolin bày tỏ ấn tượng về thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Và đối ngoại của Việt Nam, tự hào có đóng góp của cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Tin tưởng rằng cộng đồng Công giáo mong muốn và có khả năng đóng góp nhiều hơn nữa.
Cho sự phát triển thịnh vượng của đất nước Việt Nam.
Tổng giám mục, Bộ trưởng Ngoại giao Tòa Thánh mong muốn hai bên sớm tổ chức.
Kỳ họp thứ 11 tại Hà Nội, bày tỏ cảm ơn các cơ quan chức năng Việt Nam.
Tiếp tục hỗ trợ, tạo điều kiện cho các hoạt động của đại diện thường trú Tòa Thánh.
Tại Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ được Giáo hoàng Francis giao phó.
Tin tưởng với sự hiểu biết lẫn nhau, đối thoại chân thành.
Quan hệ Việt Nam Tòa Thánh sẽ đạt được những tiến triển mới.